Thưa quý vị, liên quan đến các triệu chứng hậu COVID-19 dễ mắc phải.
Theo những nghiên cứu gần đây, trầm cảm và đái tháo đường là hai căn bệnh thuộc di chứng hậu COVID-19 được ghi nhận cao nhất.
Vậy có phương pháp nào để khắc phục, kiểm soát hai di chứng này hay không?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu cách làm đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả ngay sau đây.
Qua nghiên cứu, các chuyên gia nhận thấy hậu Covid gây ra trầm cảm.
Ngoài ra, COVID-19 có thể làm tăng lượng đường trong máu đến mức phát triển tiêm toan ceton do đái tháo đường.
Một tình trạng có khả năng đe dọa tính mạng phổ biến ở người bệnh đái tháo đường.
Thực tế, đã có nhiều biện pháp đã được khuyến cáo để kiểm soát mức đường huyết và chứng trầm cảm hậu COVID-19.
Tuy nhiên, một biện pháp hiệu quả và dễ áp dụng cho mọi người là tập thể dục, đơn giản là đi bộ 30 phút mỗi ngày.
Nghiên cứu gần đây tại Hoa Kỳ cho thấy tập thể dục có thể phá vỡ vòng luẩn quẩn của chứng viêm do Covid-19 gây ra.
Tiến sĩ Candida Rebello, Trung tâm Nghiên cứu Y sinh Pennington, Đại học Louisiana, Hoa Kỳ.
Một chuyên gia trong nhóm nghiên cứu cho biết, một người có thể không bị bệnh nặng do Covid-19.
Nhưng sau đó 6 tháng, rất lâu sau khi hết ho hoặc hết sốt, có thể phát triển căn bệnh đái tháo đường típ 2.
Tiến sĩ Rebello nói rằng bạn không nhất thiết phải chạy một dặm.
Tương đương 1.609 m hoặc đi bộ một dặm với tốc độ nhanh.
Đi bộ tốc độ chậm cũng là tập thể dục rèn luyện sức khỏe.
Tốt nhất mỗi ngày bạn nên tập 30 phút.
Nhưng nếu bạn chỉ có thể tập 15 phút mỗi lần, hãy cố gắng tập hai lần và mỗi lần 15 phút.
Điều quan trọng là bạn cố gắng, không quan trọng bạn bắt đầu từ mức nào.
Bởi vì bạn có thể tập luyện dần dần để đến mức tập luyện được khuyến cáo.
Vậy làm thế nào để đi bộ đạt hiệu quả cao trong phục hồi sức khỏe sau Covid-19?
Vừa kiểm soát tốt đường máu và giảm chứng trầm cảm.
Vừa giảm thiểu biến chứng khác của hậu Covid-19 như hụt hơi, khó thở, mệt mỏi.
Để việc đi bộ phát huy tác dụng tối đa, chúng ta nên lựa chọn thời điểm đi bộ phù hợp.
Như buổi sáng thức dậy hoặc tối trước khi đi ngủ.
Riêng buổi tối nên đi bộ sau khi ăn 1 đến 2 tiếng là phù hợp, không gây áp lực cho hệ tiêu hóa.
Không nên đi bộ vào thời điểm nắng nóng gay gắt, nhất là 11 giờ trưa đến 3 giờ chiều.
Đồng thời việc tập luyện cần diễn ra khoảng 30 phút mỗi ngày.
Về địa điểm nên chọn một nơi ít ô nhiễm khói bụi, nơi ít tiếng ồn, ít xe và ít người qua lại.
Như các lối đi trong công viên, nhiều cây xanh và yên tĩnh.
Vừa đi bộ, vừa tập thở sâu nhiều đợt, mỗi đợt khoảng 5 phút, hít sâu vào từ từ bằng mũi.
Rồi thở ra hết sức từ từ bằng miệng.
Tốc độ đi cũng không cần quá nhanh, chỉ cần đi bộ bước đều chân, thả lỏng cơ thể, thả lỏng suy nghĩ.
Không nên nói chuyện quá nhiều trong khi đi bộ, làm não bạn quá bận rộn với nhiều dòng suy tư.
Không những thế, để việc đi bộ được dễ dàng duy trì, chúng ta nên tìm thêm bạn đồng hành trong các buổi tập.
Như bạn bè, người thân để khích lệ tinh thần cũng như giúp chúng ta không dễ từ bỏ trước các yếu tố.
Ngăn cản việc tập luyện.
Nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí khoa học uy tín JAMA cho thấy.
Các bước đi được thực hiện, bất kỳ tốc độ đi nào đều giúp bạn sống lâu hơn.
Cụ thể, việc có được 4.000 đến 8.000 bước mỗi ngày.
Có thể làm giảm gần 2/3 nguy cơ mắc bệnh tim.
Đi bộ 2.000 bước với tốc độ bình thường mất khoảng 15 phút.
Với những lợi ích trên của việc đi bộ, hy vọng đây sẽ là những thông tin hữu ích giúp quý vị có thêm kiến thức.
Về việc khắc phục hai di chứng hậu Covid là trầm cảm và đái tháo đường.
Đừng quên chia sẻ cách làm đơn giản hiệu quả này đến với những người thân bằng cách nhấn share video.